Thưa quý vị, chỉ còn 2 ngày nữa sẽ chính thức diễn ra kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 tại Hà Nội.
Đây là kỳ thi được đánh giá căng thẳng với học sinh và phụ huynh.
Bởi số lượng thí sinh đăng ký lớn trong khi cánh cổng trường công lập lại có hạn.
Và dễ phát sinh vấn đề tiêu cực là điều được nhiều người nhắc tới.
Chính vì vậy, công tác đảm bảo an ninh an toàn chống gian lận thi cử đang được lực lượng chức năng chú trọng.
Nhất là trong bối cảnh những ngày qua, Công an thành phố Hà Nội đã ghi nhận nhiều trường hợp mua bán thiết bị công nghệ cao.
Công an quận Nam Từ Liêm vừa bắt giữ một nhóm đối tượng về hành vi buôn bán các thiết bị cấm.
Qua khám xét, lực lượng chức năng thu giữ hàng trăm thiết bị camera giấu kín.
Và các thiết bị quay, rung, tai nghe siêu nhỏ phục vụ việc gian lận trong thi cử.

Mánh khóe, lưu ý với các giáo viên về các kẽ hở mà thí sinh có thể lợi dụng trong gian lận thi cử.
Như thí sinh gắn camera vào cúc áo, kết hợp với một tai nghe nhỏ bằng hạt đậu.
Đeo phía trong tai cùng hai thiết bị trung gian gắn ở đùi và đặt ngoài hành lang để liên hệ với bên ngoài.
Đặc biệt, thí sinh có thể đặt micro vào khẩu trang rồi truyền thông tin ra bên ngoài.
Chúng tôi cũng có những giải pháp, ví dụ như tổ chức triển khai cái việc mua khẩu trang, đeo khẩu trang.
Thay toàn bộ khẩu trang cho các thí sinh dự thi hoặc là có những giải pháp.
Nghiệp vụ mà cũng đã tập huấn cho đến tận cán bộ coi thi để có những cái giải pháp tốt nhất.
Trong quá trình tổ chức coi thi.
Cùng với việc chống gian lận bằng thiết bị công nghệ cao để đảm bảo an ninh, an toàn cho kỳ thi vào 10.
Công an thành phố Hà Nội bố trí mỗi điểm thi từ 2 tới 3 cán bộ chiến sĩ bảo vệ vòng trong và vòng ngoài.
Bên cạnh đó, cắt cử thêm lực lượng trực tại các đoạn đường bao quanh điểm thi có tiếp giáp nhà dân.
Đánh giá về cái điều kiện về cơ sở vật chất và cái điều kiện về phòng cháy chữa cháy và an ninh trật tự tại cái điểm thi.
Đến thời điểm hiện tại.
Cơ bản các điểm thi đều đảm bảo.
Và với tinh thần là sẽ tạo điều kiện phục vụ cái kỳ thi tốt nhất để cho phụ huynh, học sinh và các thầy cô là yên tâm công tác trong quá trình diễn ra kỳ thi.
Với tính chất cạnh tranh khốc liệt của một kỳ thi có tới gần 170.000 thí sinh đăng ký dự thi.
Nhưng chỉ tiêu tuyển sinh vào các trường công lập chỉ.
Việc tổ chức kỳ thi diễn ra an ninh, an toàn và công bằng khách quan.
Bảo đảm chất lượng đầu vào cấp trung học phổ thông là mục tiêu trọng tâm của ngành giáo dục và.